Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư biểu dương tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong việc chủ động sáng tạo, hành động mạnh mẽ để thúc đẩy phong trào bảo vệ môi trường trên địa bàn.
Với phong trào Ngày Chủ nhật xanh, hãy hành động để Thừa Thiên Huế thêm xanh sạch sáng.
Thừa Thiên Huế đã huy động được sự tham gia rộng rãi của cả hệ thống chính trị.
Và các tầng lớp nhân dân trong tỉnh.
Làm thay đổi, nâng cao nhận thức trách nhiệm của mọi người dân trong công tác bảo vệ môi trường.
Trong thư, Thủ tướng nhiệt liệt biểu dương các cấp ủy, chính quyền và nhân dân trong tỉnh.
Đã chủ động sáng tạo và hành động mạnh mẽ để thúc đẩy thực hiện phong trào này trên toàn tỉnh.
Đồng thời, đề nghị tỉnh cần tiếp tục kiên trì, hành động quyết liệt để đưa phong trào đi vào thực chất.
Thiết thực và hiệu quả để phong trào được nhân rộng tới các địa phương khác.
Mang lại môi trường sống trong lành cho người dân trên cả nước.